Chính quyền dỡ bỏ phong tỏa cụm dân cư cạnh bến xe Giáp Bát, thu hẹp cách ly y tế ở phường Chương Dương, Văn Miếu và Văn Chương.
Từ 0 giờ ngày 12 tháng 9, quận Hoàn Kiếm đã dỡ bỏ toàn bộ rào chắn chốt kiểm soát ở ngõ 105 Vọng Hà.
Sau 40 ngày với 3 lần điều chỉnh quy mô cách ly y tế, phường Chương Dương chỉ còn duy trì một phần phong tỏa ở ngõ 117 Vọng Hà.
Tuy nhiên vẫn thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16, quản lý chặt các F0, F1 đã điều trị khỏi và kết thúc cách ly tập trung.
Phường Chương Dương với hơn 23.000 người dân bị phong tỏa từ ngày 31 tháng 7 lần lượt thu hẹp dần vùng cách ly, đến ngày 6 tháng 9 chỉ còn ngõ 105 và một phần ngõ 117 Vọng Hà.
Quận Hoàn Kiếm nằm trong vùng đỏ với 133 ca nhiễm SARS-CoV-2, đến nay hơn 80% dân số ở đây đã được tiêm phòng mũi 1.
Trước đó, sau khi phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai công bố kết thúc cách ly y tế.
Tại ngõ 24 Kim Đồng, cụm dân cư cạnh bến xe Giáp Bát, nhiều người đã mang cờ và hoa ra sở chỉ huy dã chiến để chúc mừng.
Cũng trong ngày 11 tháng 9, quận Đống Đa quyết định điều chỉnh vùng phong tỏa tại hai phường Văn Miếu và Văn Chương.
Hàng trăm mét rào đã được tháo dỡ. Sau 21 ngày, vùng y tế tại hai phường với gần 21.000 người dân thu hẹp lại thành 4 vùng nhỏ với khoảng 700 dân.
Sau khi dỡ bỏ phong tỏa, chính quyền đã thiết lập vùng xanh đối với các cụm dân cư nói trên.
Người dân trên địa bàn tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Tính đến thời điểm hiện tại, Hà Nội còn 80 điểm đang bị phong tỏa với gần 20.000 dân.
Toàn thành phố đã tiêm được hơn 3,7 triệu trên tổng số 4,5 triệu liều vaccine được cấp.
Trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 3.760 ca mắc, trong đó số ca mắc ngoài cộng đồng là 1.591, số ca mắc được cách ly là 2.169 ca.